Chiều nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì hội nghị phát triển nguồn nhân lực phục vụ công nghiệp bán dẫn.
Hội nghị do Văn phòng Chính phủ phối hợp cùng Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổ chức.
Cùng tham dự hội nghị có Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang.
Và lãnh đạo các bộ ngành, lãnh đạo các địa phương, các tập đoàn doanh nghiệp lớn về công nghệ thông tin.
Cùng với các doanh nghiệp công nghệ thông tin đang có định hướng phát triển trong lĩnh vực này.
Như Viettel, VNPT, FPT, CMC. Hiện nay, nước ta có khoảng 240 trường đại học.
Trong đó có gần 160 trường có chuyên ngành đào tạo kỹ thuật có khả năng chuyển đổi để đào tạo nhân lực bán dẫn.
Có 35 cơ sở đào tạo đang đào tạo các ngành có liên quan đến công nghiệp bán dẫn.
Trong 20 năm qua, Việt Nam đã đào tạo ra hàng trăm nghìn lập trình viên, hàng triệu nhân lực công nghệ thông tin.
Đây là cơ sở quan trọng khẳng định khả năng đào tạo 50.000 đến 100.000 nhân lực ngành bán dẫn.
đến năm hai nghìn hai mươi
Về hợp tác quốc tế, Việt Nam đã ký biên bản ghi nhớ hợp tác giữa Việt Nam Hoa Kỳ về phát triển hệ sinh thái ngành công nghiệp bán dẫn.
Nhấn mạnh đến việc hợp tác phát triển nguồn nhân lực cho ngành.
Các tập đoàn hàng đầu như Nvidia, Samsung cũng có sự quan tâm định hướng nghiên cứu, đầu tư, phát triển.
Hướng tới xây dựng cứ điểm sản xuất bán dẫn tại Việt Nam.
Các đại biểu đã chia sẻ về năng lực, kế hoạch đào tạo đội ngũ giảng viên, sinh viên, khả năng định hướng đào tạo ngành công nghiệp bán dẫn và trí tuệ nhân tạo.
Nâng cấp các trung tâm đào tạo về thiết kế vi mạch, công nghệ bán dẫn tại các trường đại học.
Lãnh đạo một số tập đoàn công nghệ chia sẻ về nhu cầu nguồn nhân lực, kinh nghiệm đào tạo lĩnh vực bán dẫn, các giải pháp trọng tâm phát triển nhân lực chip bán dẫn.
Lãnh đạo các bộ ngành chia sẻ về các cơ chế đặc thù phát triển nguồn nhân lực phục vụ ngành bán dẫn, giải pháp đào tạo 20.000 kỹ sư cao đẳng trong 5 năm tới.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, phát triển công nghiệp bán dẫn là lựa chọn chiến lược của nước ta.
Để phát triển ngành công nghiệp bán dẫn, Việt Nam cần một chiến lược toàn diện, bao gồm các chính sách ưu đãi đặc thù, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Xây dựng cơ sở hạ tầng hiện đại và thúc đẩy nghiên cứu và phát triển, đòi hỏi sự nỗ lực với giải pháp đồng bộ hiệu quả của bốn nhà: nhà nước, nhà đầu tư, nhà trường, nhà sản xuất.
Vì vậy, nhiệm vụ giải pháp trọng tâm thời gian tới, các đơn vị phải coi phát triển nguồn nhân lực cho công nghiệp bán dẫn là một đột phá và cần đầu tư cho xứng tầm đột phá này.
Đặc biệt, các đơn vị cần bàn làm, không bàn lùi, có tư duy đổi mới xuyên suốt thống nhất, có tầm nhìn chiến lược. Với bước đi thích hợp, lộ trình cụ thể, cần phân công cụ thể ai làm gì và làm như thế nào, kết quả phải cân đong, đo đếm được.

Đối với các địa phương cần rà soát hoàn thiện, trình Thủ tướng phê duyệt chương trình phát triển nguồn nhân lực ngành công nghiệp bán dẫn đến năm 2030, định hướng đến năm 2045. Cùng với đó là thu hút đầu tư nước ngoài để phát triển ngành công nghiệp vi mạch bán dẫn trong nước theo hướng doanh nghiệp nước ngoài là các cầu nối giúp lan tỏa, chuyển giao công nghệ, kết nối hệ sinh thái ngành bán dẫn Việt Nam với toàn cầu.
Đối với các doanh nghiệp, nhà đầu tư, Thủ tướng yêu cầu tích cực tham gia đóng góp thực hiện đề án, phối hợp chặt chẽ với các địa phương, các cơ sở đào tạo về nhu cầu đào tạo, xây dựng chương trình đào tạo, đồng hành bổ sung nguồn lực cục nhà nước để hỗ trợ triển khai đề án.
Nhất là các hạng mục như phòng thí nghiệm công nghệ bán dẫn dùng chung cho các doanh nghiệp, chương trình thực hành với các trường đại học hoặc các địa phương. Có như vậy, chúng ta mới có thể hướng tới mục tiêu đào tạo 50.000 đến 100.000 nhân lực cho công nghiệp bán dẫn vào năm 2030.